các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phá. Mới đây nhất, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Bình, sinh năm 1959, ngụ tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình về hành vi tàng trữ 500 gram ma túy.
Ngày 30 tháng 3 năm 2019, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Bình đang có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy tại căn nhà thuộc thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 gói ni lông với trọng lượng 500 g, bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy, hai bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, số tiền hơn 18 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Vĩnh Long đã kiểm tra và bắt quả tang hàng chục.
Thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy trong nhà nghỉ.
Vào thời điểm này, bất ngờ ập vào nhà nghỉ Huy Thảo trên đường Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long, lực lượng chức năng đã phát hiện tại hai phòng nghỉ có 19 nam nữ tuổi từ 20 đến 25 có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 17 thanh niên dương tính với ma túy. Ngoài ra lực lượng công an còn phát hiện thu giữ một bịch ni lông được hàn kính hai đầu, một dĩa bằng sành có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Bước đầu làm việc, nhóm thanh niên này khai nhận có hộ khẩu thường trú tại thành phố Vĩnh Long và các huyện Long Hồ, Trà Ôn, Tam Bình và thừa nhận hành vi sử dụng trái phép ma túy.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ tăng vật có liên quan và mời nhóm thanh niên này về cơ quan để tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ hỗn chiến nổ súng tại một quán nhậu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 4.
Đến tối ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã thi hành lệnh.
Bắt khẩn cấp hai đối tượng là Cao Minh Thắng, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Văn Mỹ, trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trước đó Thắng có mâu thuẫn với anh Trịnh Quang, chú tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga.
Sau đó mâu thuẫn đã được hóa giải.
Đến tối ngày 3 tháng 4, anh Quang tổ chức ăn nhậu với nhóm bạn và có mời anh Thắng ra nhậu cùng.
Lúc này đi cùng Thắng còn có Mỹ và một số thanh niên khác.
khi tới quán thì thắng và mỹ cùng một số thanh niên khác
Một số thanh niên này đã lao vào đánh chém nhóm của anh Quang.
Tuy nhiên, nhóm của Thắng đã chém nhầm vào một cặp vợ chồng đến ăn tại quán phải nhập viện điều trị.
Tại hiện trường, công an thu giữ 4 vỏ đạn bi, nhiều dao dựa kiếm.
Hiện cơ quan công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục triệu tập những đối tượng có liên quan lên làm việc.
Đồng thời truy bắt hai đối tượng trong nhóm của Thắng sử dụng súng bắn vào nhóm của anh Quang để xử lý theo quy định của pháp luật.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cà ninh
Tỉnh Cà Mau vừa tiến hành thực hiện quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Võ Hồng Đào sinh năm 1996.
Trú tại khóm 8 thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến khoảng 56 tỷ đồng.
Bằng thủ đoạn sử dụng mạng xã hội tìm người gia công sâu chuỗi hạt rèm cửa với mức tiền công cao.
Nhưng để được giao nguyên liệu phải đặt tiền cọc cho Đào trước và bị Đào chiếm đoạt số tiền công này.
vào tháng chín năm hai nghìn mười tám
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bị can Võ Hồng Đào vì lý do nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Nhưng trong quá trình được cho tại ngoại, Đào lại tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Bị can đã sử dụng mạng xã hội với nickname như Nguyễn, Nguyễn Như.
Để chiếm đoạt số tiền đặt cọc của các bị hại khác khoảng 13 tỷ đồng.
Những ai là bị hại của Võ Hồng Đào được sử dụng với nickname là Cana, Như Nguyễn hay Nguyễn Như.
Hãy đến cơ quan điều tra công an tỉnh Cà Mau để tố giác và được hướng dẫn để xử lý.
Thưa quý vị, mặc dù người kinh doanh vàng thường rất rành về kiểm định vàng.
Thế nhưng thời gian qua, không ít tiệm vàng tại tỉnh Quảng Ngãi lại bị lừa mua dính vàng giả.
Ngày hôm nay, Công an huyện Bình Sơn đã bắt đối tượng thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo trên.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Bình Sơn đã điều tra.
Truy xét và bắt đối tượng.
Nguyễn Hữu Nghĩa, 36 tuổi, trú tại xã Bình Tân, huyện Bình Sơn.
Thủ đoạn của Nghĩa là mạ vàng thật vào vàng giả.
Sau đó đóng logo một số các hiệu vàng uy tín nổi tiếng rồi đem đến tiệm vàng bán.
Vàng giả được làm tinh vi nên các chủ vàng kiểm tra không phát hiện.
Đã có trên 10 tiệm vàng bị đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa lừa bán trên 10 lượng vàng.
Hiện có nhiều người dân là nạn nhân đến công an huyện Bình Sơn tố cáo.
Một cơ sở sang chiết ga trái phép quy mô lớn trong khu công nghiệp.
Biên Hòa 1, thành phố Biên Hòa vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai kiểm tra và phát hiện.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút tối qua.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra tại kho vật liệu chịu lửa Việt Đức.
Ở đường số 3 khu công nghiệp Biên Hòa 1 thuộc phường An Bình, thành phố Biên Hòa. Không có cái mồm.
Đã phát hiện đối tượng Trần Văn Sơn sinh năm 1989, trú tại khu phố 7, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Và đối tượng tên Thanh chưa rõ lai lịch.
Đang thực hiện hành vi sang chiết ga từ xe bồn sang bình ga loại 12 kg và 45 kg.
Mang nhiều thương hiệu ga trên thị trường.
Cơ quan công an đã tiến hành tạm giữ một xe bồn, 25 bình ga các loại đã được bơm đầy.
Vỏ bình ga các loại cùng với nhiều dụng cụ dùng để sang chiết ga trái phép.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định cơ sở sang chiết ga lậu nói trên.
Đã hoạt động được hơn 4 tháng nay với thủ đoạn rất tinh vi.
Số ga sau khi được phù phép mang nhiều thương hiệu ga nổi tiếng trên thị trường.
Đã được đem đi tiêu thụ trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.
Sau Tết Nguyên đán thì tình trạng khai thác trái phép cát sỏi trên các tuyến sông và cửa biển.
Hoạt động trở lại khá phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Có nơi thì công khai có tính chất lộng hành như tại các địa phương là Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bến Tre, Khánh Hòa hay Lâm Đồng.
Tình trạng đe dọa, thậm chí hành hung người dân, ngăn cản hoạt động khai thác trái phép.
Như tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và việc tái diễn tình trạng khai thác trái phép cát sỏi tại một số địa phương thời gian gần đây.
Thì cho thấy việc xử lý vấn nạn này vẫn còn nhiều thách thức.
ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình công an nhân dân về tình trạng này

phát hiện và bắt giữ khi đang tiến hành hoạt động khai thác cát từ lòng sông kinh môn
Thầy, đoạn qua địa bàn phường Đồng Lạc, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, một điểm sạt lở vừa mới xuất hiện với phạm vi rộng. Từ những cảnh báo nguy hiểm.
Cho thấy vị trí sạt lở chỉ cách chân đê sông Kinh Thầy 12 mét. Nguy cơ đe dọa đến an toàn đê điều mùa mưa lũ tiếp tục hiện hữu khi chỉ cách vị trí sạt lở này có vài bước chân.
những người điều khiển hai phương tiện trên đã không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện và giấy phép khai thác cát
để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng
giờ đây các đối tượng khai thác cát sỏi trái phép đã thay đổi phương thức hoạt động
Hơn đó là kỹ năng phòng chống xâm hại tình dục.
Hành những cái thập niên 60, 70 ở Sài Gòn. Ngày hội xe cổ Sài Gòn tạo cơ hội cho những người chơi xe cổ có dịp gặp gỡ, giao lưu, chia sẻ niềm đam mê.
Đồng thời cũng là dịp để du khách tham quan thưởng lãm không gian về một Sài Gòn xưa qua những mẫu xe vẫn còn in hàng dấu thời gian.
Khi mà chơi xe cổ, mình nghĩ là người ta hay hay bị một cái tình trạng là mình chưa đủ cái kiến thức về cái dòng xe mà mình thích.
Tức là mình thích là mình đi mua, và mình đi mua xong thì mình cảm thấy là nó hụt hẫng, bởi vì là nó không như cái mình nghĩ.
Thì đấy là cái rất là đáng tiếc.
Thành ra khi mà đi chơi xe cổ thì mình nghĩ là cái đầu tiên vẫn là cái kiến thức về xe cổ.
Tức là anh em phải trang bị cái kiến thức về xe cổ nó vững vàng trước khi mình mua hay là mình chơi một cái dòng xe nào đấy.
Thì như vậy thì nó sẽ lâu dài hơn.
Trong khuôn khổ sự kiện này còn có khu trưng bày trao đổi mua bán xe cổ và các phụ tùng xe cổ, giúp cho giới mộ điệu xe cổ sắm cho mình những phụ tùng.
Mẫu mã xe cổ đẹp, độc đáo và phù hợp.
Với mỗi chiếc xe giao dịch thành công, ban tổ chức sẽ trích 5% giá trị chiếc xe đó để ủng hộ cho quỹ từ thiện Nụ cười đêm trăng vào tháng 8 năm 2019 tại công viên Đầm Sen.
Bản tin Nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, 100% các đơn vị công an tỉnh Hà Nam hoàn.
trong phần tiếp theo của chương trình một trăm linh các đơn vị công an tỉnh hà nam hoàn thành tổng điều tra dân số trong công an nhân dân